Việt Nam đã ghi nhận 123 người mắc COVID-19.
Bệnh nhân số 122, bệnh nhân nữ 24 tuổi, quốc tịch Việt Nam, quê quán ở huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Bệnh nhân là nhân viên quán rượu tại Bangkok, Thái Lan, có tiếp xúc với nhiều người không đeo khẩu trang.
Ngày 20 tháng 3, bệnh nhân lên chuyến bay số hiệu TG947 ghế 20D về đến cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng vào lúc 12 giờ 20 phút.
Lúc 14 giờ cùng ngày, bệnh nhân được cách ly tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng ở phòng số 17.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 123, bệnh nhân nữ 17 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Bệnh nhân sống tại Malaysia được 3 đến 4 tháng nay.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Malaysia sang Brunei trên chuyến bay của hãng hàng không Royal Brunei Airlines.
Số hiệu là BI 381, số ghế 27K tới sân bay Tân Sơn Nhất buổi trưa cùng ngày.
Bệnh nhân về Bến Tre trên chuyến xe.
Lúc 15h30 chiều ngày 17 tháng 3 của nhà xe Công Tạo và được bạn đón về nhà tự cách ly tại nhà.
Số người tiếp xúc khi cách ly tại nhà là 2 người và hiện chưa có dấu hiệu bệnh.
Hiện bệnh nhân được chuyển cách ly y tế tại Trung tâm Y tế huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.